Thay vì những buổi tọa đàm, những buổi văn nghệ với hoa và quà nhân ngày Phụ nữ Việt Nam như các năm trước.
Thì năm nay, ngày 20 tháng 10 đối với các chị em Quảng Trị thật đặc biệt và đáng nhớ.
Hiếm bông hoa nào ý nghĩa hơn hoa tình thương, món quà nào đong đầy bằng quà đến từ trái tim sẻ chia cùng nhân dân vùng lũ.
Tại bếp ăn của công ty May Quang Minh tại thôn Tùng Luật, xã Vĩnh Giang, huyện Vĩnh Linh.
Toàn bộ phụ nữ của thôn từ già đến trẻ đều tự nguyện đến đây để chung tay thực hiện bữa ăn gửi đến người dân vùng lũ thuộc huyện Vĩnh Linh.
Với những người phụ nữ ở Quảng Trị, trong ngày vui của mình, các chị đã tỏa sáng rực rỡ nhất.